Tiếp theo sẽ là thông tin về những chính sách mới.
Trong đó đáng chú ý là quy định mới về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh, F0 vẫn phải thực hiện cách ly.
Sau khi đánh giá tình hình thực tế, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho phép F1 được đi học, đi làm khi đáp ứng điều kiện an toàn và có sự kiểm soát nhất định.
Tuy nhiên, F vẫn phải được cách ly tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện vẫn chưa cho phép F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ được đi học, đi làm.
Như một số địa phương như Long An, Cà Mau.
Các biện pháp nhằm kiểm soát dịch bệnh thật tốt, đảm bảo an ninh trật tự xã hội.